Trong khuôn khổ hội nghị bàn tròn các thành phố đối tác thương mại năm 2016 diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm phối hợp với Hội đồng thành phố Đối tác Thương mại Osaka, Nhật Bản.
Và các đơn vị tổ chức hội thảo xúc tiến thương mại và đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội nghị có đoàn đại biểu từ 8 thành phố đối tác là Bangkok, Hồng Kông, Jakarta, Melbourne, Manila, Singapore, Thiên Tân.
Và các đơn vị mời gọi đầu tư của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang là điểm đến của nhiều quốc gia trên thế giới về đầu tư, thương mại, du lịch, trao đổi văn hóa.
Thành phố đang tập trung và có những ưu đãi các doanh nghiệp đầu tư vào 9 nhóm dịch vụ gồm tài chính, tín dụng, ngân hàng, bảo hiểm.
Thương mại, vận tải kho bãi, dịch vụ cảng hậu cần hàng hải và xuất nhập khẩu, biêu chính viễn thông và công nghệ thông tin truyền thông.
Kinh doanh tài sản bất động sản, dịch vụ thông tin tư vấn khoa học công nghệ, du lịch, y tế, giáo dục đào tạo.
Thành phố cũng có chính sách phát triển 4 nhóm ngành công nghiệp có hàm lượng công nghệ và giá trị gia tăng cao như cơ khí.
Điện tử công nghệ thông tin, hóa chất cao su, chế biến tinh lương thực thực phẩm và các ngành công nghệ sinh học, công nghệ sạch.
Tiết kiệm năng lượng, phát triển công nghiệp thời trang dệt may, da dày, công nghiệp thiết kế, chuyển dần từ hoạt động gia công lắp ráp sang hoạt động sản xuất.
Các đơn vị đến với hội thảo lần này nhằm tăng cường mối quan hệ kinh tế, hợp tác phát triển giữa thành phố Hồ Chí Minh với các thành phố nhằm giới thiệu tiềm năng.
Điều kiện thuận lợi đầu tư, chính sách ưu đãi đầu tư, kinh doanh tại tp hcm.
Qua đó lắng nghe những ý kiến và chia sẻ của các doanh nghiệp, đưa Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục là điểm đến đầu tư đáng tin cậy, hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Điểm du lịch thú vị với du khách, tiếp tục tạo dấu ấn mạnh mẽ với các doanh nhân và du khách quốc tế.